Thưa quý vị, SEA Games 31 là dịp hàng nghìn vận động viên, quan chức thể thao, khán giả quốc tế đến Việt Nam.
Nhất là Hà Nội, nơi diễn ra lễ khai mạc, bế mạc và nhiều nội dung thi đấu sự kiện thể thao sôi động này.
Là cơ hội để chúng ta thu hút khách du lịch quốc tế.
Bởi vậy, Hà Nội cần đẩy mạnh quảng bá về tiềm năng du lịch, đổi mới các sản phẩm du lịch.
Nâng cao chất lượng dịch vụ nhằm tạo cú hích khôi phục ngành du lịch.
Đến thời điểm này thì hiện tại ngành du lịch nói chung đã có những hành động và quyết sách gì?
Để đón nhận cơ hội từ sự kiện thể thao lớn nhất Đông Nam Á này.
Đó cũng chính là nội dung trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Cùng với sự bàn luận về câu chuyện này đó là bà Trịnh Thị Mỹ Nghệ.
Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội Du lịch Hà Nội.
Nhưng trước hết thì xin mời quý vị hãy cùng theo dõi những hình ảnh sau.
Đổi mới sản phẩm, tăng tốc.
Truyền thông, đó là cách thức mà cả chính quyền và những đơn vị hoạt động trong lĩnh vực du lịch đang thực hiện.
Để tận dụng cơ hội vàng từ SEA Games 31 khi mà chỉ còn chưa đầy một tháng nữa.
Những đoàn vận động viên, quan khách thể thao, cổ động viên đầu tiên sẽ có mặt tại Việt Nam để tham dự sự kiện này.
Sea Games 31 là sự kiện thể thao quốc tế diễn ra đúng thời điểm Việt Nam đang đẩy mạnh khôi phục du lịch.
Nếu không chuẩn bị kỹ càng, đưa ra quyết sách và hành động cụ thể.
Liệu rằng chúng ta có đánh mất cơ hội?
Khi mà nhiều hãng lữ hành.
Đã có kế hoạch đưa khách đến xem các môn thi đấu ở SEA Games 31.
Khi mà việc công bố lịch thi đấu, giá vé, phân phối vé sớm.
Sẽ giúp các doanh nghiệp thuận lợi hơn trong hợp tác để đưa khách đến Việt Nam.
Khi mà người hâm mộ thể thao Đông Nam Á còn trông đợi vào sự kiện thể thao lần này.
Thì cơ hội phục hồi du lịch từ SEA Games 31.

Trước tiên cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình liên quan đến câu chuyện phát triển du lịch từ SEA Games 31.
Thì hiện nay Hà Nội đã có những phương án đón khách quốc tế như thế nào?
Khi đến với Hà Nội thì du khách sẽ có cơ hội trải nghiệm những sản phẩm du lịch ra sao ạ?
Trước thềm SEA Games 31 sắp tới thì Hà Nội rất là rất rộn ràng rồi và cái công tác chuẩn bị cho đón khách du lịch trở lại.
Sau 2 năm mà ngành du lịch gặp những khó khăn.
SEA Games 21 là cơ hội vàng để cho ngành du lịch Việt Nam nói chung.
Và Hà Nội du lịch Hà Nội nói riêng.
Tạo lên một cái cú hích mạnh mẽ để trở lại cái đường đua của du lịch. Thế thì.
Về công tác chuẩn bị thì Hà Nội đã sẵn sàng về các cơ sở lưu trú.
Lựa chọn ra cái công suất phòng để làm sao mà đáp ứng đủ cho cái đạt chuẩn nhất.
Cho vận động viên và khách du lịch quốc tế đến với SEA Games lần này.
Những cái sản phẩm du lịch mang đậm cái tính chất văn hóa truyền thống của Hà Nội.
Cũng đã được sẵn sàng và lên kệ.
Và cũng dịch ra nhiều thứ tiếng để phù hợp.
Để làm sao mà.
Sẵn sàng để chuẩn bị đưa khách trải nghiệm.
Liên quan đến công tác đón khách.
Trong đó có chính sách về visa cũng như là quy trình nhập cảnh.
Hiện nay còn vướng mắc gì không thưa bà?
từ sau mười năm tháng ba
Khi mà chính sách mở cửa du lịch Việt Nam.
Đã được công bố với thế giới là chúng tôi đã sẵn sàng trở lại.
Đặc biệt ở đây thì chúng ta mong muốn là.
Mà được trở lại những cái cơ chế thoáng trước như là trước những năm 2019.
Là cái việc mà miễn thị thực cho một số nước, cho 13 nước ấy.
Và nữa là cái việc mà khi đến với Việt Nam.
Là chúng ta sẽ bỏ đi những cái về mặt thủ tục, về mặt cách ly.
Và về mặt test covid rồi những cái đó thì chúng ta sẽ thoáng hơn.
Chứ không phải bắt buộc yêu cầu khách.
Họ chỉ cần có một cái chứng nhận về test covid.
Tại cái nước sở tại được có cái chứng nhận đó là trước 72 giờ là được.
Nữa là cái.
Có một cái điều cam kết ở đây là họ phải có cái bảo hiểm.
Đối với khách là khác biệt một chút là họ phải có cái bảo hiểm về Covid.
Họ trị giá khoảng từ hơn 10.000 đô đấy thì để.
Để có một cái xác nhận đó như là một cái kim chỉ nam đấy để khi mà họ nhập cảnh vào.
Và tuân thủ những cái về mặt bảo đảm an toàn trong cái việc phòng chống dịch của Việt Nam.
Vâng, hiện nay những chính sách về truyền thông quảng bá cũng như xúc tiến du lịch được tiến hành ra sao ạ?
Trước thềm SEA Games 31 hiện nay thì với thủ đô Hà Nội chúng ta thì cũng đang tận dụng rất nhiều các cơ hội.
Thứ nhất là chúng tận dụng qua các cái kênh thông tin vì là truyền thông trước, trong và sau sự kiện.
Đấy nó là cái điểm nóng.
Qua các cái mạng xã hội, đặc biệt như là fanpage, rồi YouTube, rồi TikTok.
Tất cả những cái đó đang được sử dụng rất là tốt.
Thứ hai nữa là Hà Nội thì có cái sự hợp tác rất tốt với cả CNN.
Thì tất cả những cái kênh đó là.
Với cả báo chí truyền thông là chúng ta cũng đều để làm sao mà cái công tác tuyên truyền quảng bá.
Cho cái việc là Hà Nội đã sẵn sàng như thế nào.
Và Hà Nội đã làm gì để cho SEA Games 31?
Vậy thì việc hỗ trợ các doanh nghiệp để mà tái khởi động lại cái hoạt động du lịch.
Khi mà SEA Games chỉ còn khoảng một tháng nữa.
Sẽ tiến hành tại Việt Nam đã được triển khai như thế nào ạ?
Trong 2 tuần vừa qua thì.
Từ phía Sở Du lịch Hà Nội là cái đơn vị chủ quản.
Thì cũng đã tổ chức những cái chương trình tập huấn.
Để tập huấn cho.
Các cơ sở lưu trú, các điểm đón khách du lịch.
Và đặc biệt là có cả một số các bà con, những người bà con nông dân.
Ở các khu vực lân cận của nội thành Hà Nội.
Để làm cái du lịch cộng đồng.
Để chuẩn bị một cái tái.
Tức là để trở lại tái tạo lại cái.
Cái nguồn năng lượng cũng như là cái việc mà.
Chúng ta phải thay đổi cái tư duy, cái nhận thức.
Và cái cách làm du lịch sau cái đại dịch này.
Thì những lớp tập huấn đã.
Đã được triển khai và nhận được những cái phản hồi.
Cũng như là cái hưởng ứng rất tích cực.
Từ những các cơ sở lưu trú.
Cũng như là những người làm du lịch trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là cái chính sách hỗ trợ cho người lao động trong ngành du lịch.
Về cái hỗ trợ về hướng dẫn viên.
Thì đã làm rất là tốt.
Tất cả những hướng dẫn viên trong ngành du lịch.
Cũng đã được nhận được cái hỗ trợ.
Theo cái thông tư hướng dẫn cụ thể.
Thì đấy nó là một cái phần khích lệ động viên tinh thần.
Cho cộng đồng, cho những người làm du lịch.
Vâng, xin cảm ơn bà vì cuộc trao đổi vừa rồi ạ.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp theo sẽ là những chính sách đáng chú ý.
Sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam vừa ký quyết định.
Lấy ngày 10 tháng 10 hàng.
Là ngày chuyển đổi số quốc gia.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai các nhiệm vụ về chuyển đổi số quốc gia.
Thực hiện có hiệu quả chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Đến năm 2025.
định hướng đến năm 2030.
Bên cạnh đó, nâng cao nhận thức của người dân toàn xã hội.
Về vai trò, ý nghĩa và lợi ích của chuyển đổi số.
Thúc đẩy sự tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Hành động đồng bộ ở các cấp.
Và sự tham gia của toàn dân.
Bảo đảm sự thành công của chuyển đổi số.
Để thực hiện hiệu quả công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Sau khi mắc covid mười chín trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ sở khám chữa bệnh cho người bệnh khi mắc và hậu covid mười chín.
Theo đúng các hướng dẫn chuyên môn do Bộ Y tế đã ban hành.
Khám chữa bệnh cho người có dấu hiệu triệu chứng hậu covid mười chín nói riêng.
Và khám chữa bệnh nói chung theo phạm vi hoạt động chuyên môn của cơ sở.
Theo các lĩnh vực chuyên khoa.
Khi người dân có các dấu hiệu triệu chứng thuộc các chuyên khoa.
Tránh tình trạng lạm dụng chỉ định hoặc chỉ định không phù hợp, không cần thiết.
Theo quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Thời gian thí sinh đăng ký dự thi là từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 13 tháng 5 năm 2022.
Thí sinh lớp 12 sẽ đăng ký dự thi trực tuyến qua tài khoản.
Là số căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân hoặc mã định danh.
Các thí sinh thuộc diện khác sẽ đăng ký trực tiếp tại điểm thi.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo bố trí.
Phiếu đăng ký dự thi không bao gồm đăng ký xét tuyển đại học và cao đẳng.
Tuy nhiên, phần cuối phiếu đăng ký dự thi sẽ có mục tích lựa chọn.
Có hay không đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng.
Kỳ thi chính thức diễn ra trong 2 ngày 7 và 8 tháng 7.
Ngày 9 tháng 7 là ngày thi dự phòng, khung giờ thi được giữ ổn định.
Thời gian công bố kết thúc thi sớm hơn 2 ngày so với năm trước.
dự kiến sẽ là hai mươi bốn tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai